Tại nhà Quốc hội thủ đô Seoul, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Moon Hee-sang đã chủ trì lễ đón chính thức.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Moon Hee Sang.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao hai nước tiến hành hội đàm.
Nồng nhiệt chào mừng Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thăm chính thức Hàn Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Moon Hee Sang khẳng định Việt Nam và Hàn Quốc đã xây dựng quan hệ hợp tác hữu nghị tương xứng.
Với quan hệ đối tác hợp tác chiến lược, đồng thời nhấn mạnh sau khi Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in nhậm chức.
Tổng thống đã đưa ra chính sách hướng Nam mới nhằm tăng cường quan hệ với ASEAN.
Và Việt Nam là một quốc gia đối tác trọng tâm của chính sách này trong nhiều lĩnh vực như mậu dịch, đầu tư, ODA, giao lưu nhân dân.
Hai chủ tịch hài lòng nhận thấy hợp tác kinh tế giữa hai nước đang đà phát triển mạnh mẽ.
Trong thời gian tới, Quốc hội và chính phủ hai nước cần có biện pháp cụ thể thúc đẩy hợp tác kinh tế.
Thương mại song phương đạt kim ngạch 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 theo hướng cân bằng.
Hai chủ tịch đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa Quốc hội hai nước đang diễn ra rất sôi nổi.
Cơ quan lập pháp hai nước đã duy trì tốt việc trao đổi đoàn các cấp theo nội dung thỏa thuận hợp tác giữa hai quốc hội.
Ký tháng 7 năm 2013 nhằm tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác, hai nhà lãnh đạo Quốc hội nhất trí.
Hai bên cần tiếp tục duy trì thường xuyên việc trao đổi đoàn các cấp và đoàn lãnh đạo để cùng trao đổi kinh nghiệm.
Phối hợp giám sát thực hiện các thỏa thuận hợp tác đã ký giữa hai chính phủ.
Lắng nghe ý kiến của cộng đồng doanh nghiệp, công dân hai nước nhằm tạo môi trường pháp lý thuận lợi cho hợp tác.
Giao lưu và bảo hộ công dân.